Huyện Mai Sơn là một trong những địa phương có thế mạnh về sản xuất nông nghiệp, nhất là trồng cây ăn quả của tỉnh Sơn La.
Trong năm 2018, nhiều sản phẩm của địa phương đã được xuất khẩu ra nước ngoài như nhãn, xoài, thanh long.
Đây cũng là địa phương rất tích cực trong việc chuyển đổi sản xuất theo hướng hữu cơ, áp dụng khoa học kỹ thuật hiện đại nhằm nâng cao sản lượng và chất lượng cây trồng.
Đây là vườn dâu tây rộng một.
M hai được trồng và chăm sóc theo hướng hữu cơ của Hợp tác xã Nông nghiệp Sinh thái Nà Sản, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Được sản xuất theo phương thức hoàn toàn mới và hiện đại nên sản phẩm cho thu hoạch có năng suất và chất lượng vượt trội.
Giá thành cũng vì thế có giá cao hơn khoảng gấp 2 lần so với các sản phẩm dâu tây khác trên thị trường.
Dù đắt hơn nhưng sản phẩm luôn trong tình trạng cung chưa đủ cầu.
Được biết ngoài dâu tây.
Thì các sản phẩm khác như cam, nhãn, thanh long, bưởi của hợp tác xã cũng được sản xuất theo hướng hữu cơ hoàn toàn.
được giá bất mùa của nông sản xảy ra rất nhiều chứ không
Và được giá mất mùa của nông sản xảy ra rất nhiều chứ không phải không. Và tôi mới khi tôi quay định hướng sản xuất nông nghiệp hữu cơ là để chuyển đổi, tạo ra cái giá trị đích thực của sản phẩm.
Và mang lại những cái sản phẩm an toàn nhất đến với người tiêu dùng.
Hợp tác xã Nông nghiệp Sinh thái Nà Sản được thành lập tháng 4 năm 2018 với quy mô 15 hectare.
Ngay từ khi được thành lập, hợp tác xã đã bước những bước đi đầy táo bạo.
khi chuyển đổi hoàn toàn từ nông nghiệp sinh thái nà sản
Nông nghiệp truyền thống sang hướng sản xuất hữu cơ.
Hiện nay tại Sơn La không có nhiều các đơn vị thực hiện sản xuất nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Do đó, kiến thức và kinh nghiệm thực tế ở Sơn La còn khá hạn chế.
Quá trình sản xuất của các hợp tác xã đi theo hướng chuyển đổi hữu cơ gặp không ít khó khăn.
Như phòng trừ sâu bệnh hại, bổ sung dinh dưỡng cho cây trồng.
Học hỏi kiến thức này mình cũng qua internet.
Cũng có một số anh em bạn bè cũng rất chi là.
Trao đổi rất chân tình và qua những cuốn sách về nông nghiệp.
Thì mình cũng nắm bắt thêm được một chút xíu nữa.
Đấy là cái đang khó khăn nhất của mình, chưa được học qua những cái lớp nào.
Và có những chuyên gia thực sự tư vấn cho mình.
Năm 2018, Hợp tác xã Nông nghiệp Sinh thái Nà Sản xuất bán ra thị trường hơn 30 tấn thanh long.
Tấn cam, thu trên 5 tỷ đồng.
Trung bình mỗi hộ thành viên thu từ 230 đến 250 triệu.
Đồng mỗi năm.
Riêng nhãn bị thất thu do sâu bệnh.
Với quyết tâm đi theo tới cùng nền nông nghiệp hữu cơ.
Cùng mục tiêu tăng giá trị sản phẩm nông sản của bà con trong khu vực.
Hợp tác xã nông nghiệp sinh thái Nà Sản đã tổ chức nhiều lớp chuyển giao kỹ thuật.
Chia sẻ kinh nghiệm, hướng dẫn kỹ thuật chăm sóc cây trồng theo quy trình VietGAP.
Đến nay, các sản phẩm nông nghiệp của hợp tác xã đã cơ bản được cải thiện chất lượng.
Tạo dựng được niềm tin đối với người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh.
Còn đây là mô hình sản xuất chanh leo hữu cơ của hợp tác xã chanh leo hữu cơ 6.
Ở bản Kết Hay, xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn.
Với diện tích 12 hectare được sản xuất theo hướng hữu cơ.
Gia đình anh Lê Anh Sĩ, tiểu khu 8, thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Là một trong những thành viên của hợp tác xã đã tham gia trồng 3 hectare chanh leo.
Theo anh Sĩ, việc trồng cây chanh leo sẽ mất chi phí đầu tư ban đầu.
Để làm giàn và làm đất trồng cây.
Về giống và thuốc bảo vệ thực vật được công ty cổ phần Nafood Tây Bắc.
Và huyện hỗ trợ để sản xuất.
Dù mới trồng năm đầu nhưng diện tích chanh leo của gia đình anh.
Đã cho thu hoạch trên 30 tấn.
Trừ các khoản chi phí, gia đình anh còn thu lãi trên 100 triệu đồng.
Gia đình tôi trồng được 3 hecta chanh leo.
Tính đến thời điểm này.
Thì thu hoạch và chăm sóc, cách chăm sóc nó cũng rất là tỉ mỉ.
Quan sát từng cái sâu cái bệnh rồi thì nhân công cũng rất là cao.
Cắt tỉa thường xuyên hàng ngày.
Tính đến thì nếu để đến thu hoạch cho đến bây giờ.
Thì trung bình là nếu như đồng bằng như của mọi người.
Thì nó đạt sẽ là rơi vào 10 tấn một hecta.
Như gia đình mình đây thì nó là liên quan đến đất dốc và hơi vất.
Đâm ra là nó chỉ đạt được tầm 7 đến 8 tấn một héc ta.
Hiệu quả của cây trồng chanh leo.
Từ khi mà trồng cho đến khi thu hoạch.
Thì cái năng suất tạm thời.
Cái thời gian năm đầu này.
Thì là từ hơn so với lại trồng các cái cây lương thực khác là từ 3 đến 5 lần.
Cây chanh leo hữu cơ này nó khác với lại các cái cây trồng lương thực khác.
Là khi làm theo cái quy trình của VietGAP.
Tất cả các cái.
Khi từ cái làm đất cho đến chăm bón.
Đều theo cái sự hướng dẫn của các chuyên gia về cây trồng.
Ví dụ như là về phân bón này.
Về tất cả các cái thuốc bảo vệ thực vật.
Đều phải làm theo quy trình của VietGAP.
Từ hiệu quả của cây chanh leo mang lại.
Huyện Mai Sơn cũng lập quy hoạch vùng trồng gắn với tiêu thụ.
Và chế biến sản phẩm.
Để hướng tới xuất khẩu.
Huyện Mai Sơn đã phối hợp với công ty cổ phần Nafood Tây Bắc.
Cử cán bộ kỹ thuật, cán bộ nông nghiệp.
Hướng dẫn bà con cách chăm sóc cho cây chanh leo theo hướng hữu cơ.
Bước đầu mang lại hiệu quả tích cực.
Cây chanh leo sinh trưởng và phát triển tốt.
Cho năng suất và chất lượng cao.
Đặc biệt là vấn đề đầu ra được doanh nghiệp bao tiêu toàn bộ.
Ứng dụng là công nghệ, tức là hữu cơ.
Để áp dụng vào cây chanh leo.
Trong vấn đề này thì được hợp tác xã.
Thứ nhất là sử dụng thuốc.
Không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Mà sử dụng là phân hữu cơ để chăm sóc cây chanh leo này.
Thế thì sản phẩm của quả chanh leo.
Thì thứ nhất là cây chanh leo phát triển tốt.
Quả đều và cho sản phẩm quả thơm ngon.
Hiện nay là hợp tác xã cũng đã có sản phẩm.
Đã bán ra các thị trường.
Và đặc biệt là trong thời gian vừa qua.
Thì được công ty Vinafood Tây Bắc là.
Là bao tiêu sản phẩm của hợp tác xã chanh leo hữu cơ này.
Thế thì hiện nay là huyện sẽ tập trung.
Là nhân rộng mô hình hợp tác xã chanh leo hữu cơ.
Cánh đồng 20 hectare rau xà lách.
Tại bản Lùn, xã Mường Sang.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn efood.
Của Hàn Quốc trồng theo công nghệ hữu cơ.
Một tiêu chuẩn rất khắt khe.
Không nhà kính hiện đại.
Không sử dụng thuốc.
Trừ sâu và phân bón hóa học.
Rau được trồng trong điều kiện hoàn toàn tự nhiên.
Nhưng vẫn sinh trưởng và phát triển tốt.
Sản lượng trung bình đạt 20 tấn trên một hectare.
Đạt tiêu chuẩn xuất khẩu sang Hàn Quốc.
Để đạt được điều này.
Công ty trách nhiệm hữu hạn eFood của Hàn Quốc.
Đã phải nghiên cứu trồng thử nghiệm tại Mộc Châu.
Tôi đã đi đến nhiều vùng để khảo sát trồng rau.
Ở Việt Nam như Đà Lạt, Sapa.
Nhưng tôi thấy Mộc Châu có điều kiện tốt nhất.
Nhiệt độ ở đây.
Mùa hè thì mát.
Mùa đông không quá rét.
Đất đai tốt.
Nguồn nước nhiều.
Đặc biệt không bị ô nhiễm.
Nên chúng tôi liên kết với người dân ở đây.
Để trồng rau hữu cơ.
Người Hàn Quốc rất thích ăn salad rau xà lách này.
Họ ăn hàng ngày trong các bữa ăn.
Cây rau đạt tiêu chuẩn xuất khẩu.
Phải đạt trọng lượng khoảng gần 1 kg.
Cây phải trồng đủ ngày.
Cuốn chặt tay và sạch tuyệt đối.
Ăn ngay được tại ruộng.
Khi vận chuyển.
Rau còn được kiểm định an toàn.
Tại cảng Hải Phòng và cả Hàn Quốc.
Để đảm bảo sức khỏe cho người sản xuất.
Cũng như người tiêu dùng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn eFood.
Sản xuất rau hữu cơ với tiêu chí 5.
Đó là không dùng phân bón hóa học.
Không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Không dùng giống biến đổi gen.
Không chất kích thích sinh trưởng.
Và không sử dụng thuốc diệt cỏ.
Rau xà lách trồng 60 ngày.
Là cho thu hoạch.
Khi thu hoạch dâu được đóng thùng.
Bảo quản lạnh trong suốt thời gian.
Vận chuyển xuất khẩu.
Bằng hình thức sản xuất rau hữu cơ này.
Năm 2017, công ty trách nhiệm hữu hạn eFood.
Đã xuất khẩu 250 tấn rau xà lách.
Sang Hàn Quốc.
Năm 2018, công ty mở rộng diện tích.
Xuất khẩu được trên 700 tấn.
Tỉnh Sơn La có trên 360 ha.
Diện tích đất sản xuất nông nghiệp.
Đa số đất đai còn màu mỡ.
Tầng canh tác dày.
Với nhiều tiểu vùng khí hậu khác nhau.
Đây là lợi thế để phát.
các loại rau hữu cơ
Các loại cây công nghiệp, cây ăn quả.
Rau, hoa, dược liệu.
Chăn nuôi gia súc, gia cầm tập trung.
Quy mô lớn và đa dạng hóa.
Các sản phẩm nông sản hữu cơ.
Mang tính đặc trưng của địa phương.
Trước tiềm năng và lợi thế trên.
Tỉnh Sơn La đã và đang tập trung.
Lãnh đạo, chỉ đạo chính quyền địa phương.
Các cấp đẩy mạnh phát triển.
Nông nghiệp hữu cơ theo hướng.
Ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến.
Chuyển dịch mạnh mẽ về cơ cấu sản xuất.
Gắn với thị trường tiêu thụ.
Theo các chuyên gia nông nghiệp cho biết.
Sơn La là tỉnh có nhiều tiềm năng.
Và lợi thế để phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Chính vì vậy, chính quyền địa phương.
Phải làm thế nào để nâng cao.
Nhận thức của người nông dân.
Về tầm quan trọng, lợi ích của sản xuất hữu cơ.
Đồng thời xây dựng liên kết chuỗi.
Để tạo đầu ra ổn định cho sản phẩm.
Chúng tôi mang một cái tư tưởng mới.
Cho cái việc phát triển hữu cơ.
Tại tỉnh Sơn La.
Theo quan điểm là phát triển vùng sản xuất.
Hữu cơ diện rộng để có thể phục vụ.
Cho xuất khẩu với tiêu chuẩn Mỹ.
Thì chúng tôi đã nhận biết được một cái thị trường.
Những cái sản phẩm rất là phù hợp.
Với thị trường xuất khẩu cũng như là Sơn La.
Cũng có thế mạnh, ví dụ như đối với cây thanh long.
Cây nhãn và dược liệu.
Là một trong những cái nhóm mà sản phẩm.
Chúng tôi đang rất là quan tâm và chúng tôi sẽ chú trọng.
Để phát triển những cái vùng sản xuất rộng lớn.
Của tỉnh Sơn La để phục vụ xuất khẩu.
Ý nghĩa quan trọng từ những hoạt động như thế này.
Đã giúp người nông dân trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Từng bước thay đổi nhận thức.
Trong sản xuất nông nghiệp.
Từ hóa học sang sản xuất hữu cơ.
Đồng thời khuyến khích, thúc đẩy người dân.
Và doanh nghiệp tăng cường sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Từng bước hướng tới nền nông nghiệp sạch.
An toàn, đảm bảo sức khỏe cho con người.
Qua cái đợt mà triển khai cái nông nghiệp hữu cơ này.
Tôi thấy là cả toàn tỉnh.
Đều vào cuộc như thế này.
Thì mai sau thì cái sản lượng với lại.
Cái chất lượng của chúng ta nó nâng hẳn lên.
Rất nhiều, có thể mình xuất khẩu đi được rất tốt.
Sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Thì mai sau thì nó là bền vững.
Bền vững cho cây.
Cái tuổi thọ nó cao.
Và lợi nhuận nó cao hơn nhiều.
So với mình làm hóa học.
Mà nó lại không bị độc hại.
theo kế hoạch trong năm hai nghìn mười chín
Tỉnh Sơn La sẽ triển khai.
12 mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Trong đó xây dựng 10 mô hình sản xuất hữu cơ.
Trong một số loại.
Cây ăn quả, cây rau, cây chè.
Với diện tích khoảng 72 hectare.
Mô hình chăn nuôi lợn hữu cơ.
Mô hình ủ phân hữu cơ tổng hợp.
Quy mô khoảng 12 tấn.
Trên 12 huyện thành phố.
Thì hiện nay thế giới, khu vực.
Người ta đã quan tâm.
Đến phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Thì Sơn La cũng phải tập trung để cho nó phù hợp.
Với xu thế chung.
Cái thứ hai nữa là phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Để nhằm một cái mục tiêu.
Là an toàn cho người sản xuất.
Và an toàn cho.
Người tiêu dùng.
Vì sao? Vì là cái tổ chức sản xuất.
Theo hướng hữu cơ thì sẽ không.
Sử dụng các cái.
Thuốc bảo vệ.
Thuốc hóa học, thuốc bảo vệ.
Thực vật hóa học và phân hóa học.
Và sử dụng.
Tiến tới là sử dụng cái phân bón hữu cơ vi sinh.
Rồi là sử dụng.
Cái.

cái thứ ba nữa là

Sinh học.
Cái thứ ba nữa là.
Phải phát triển nông nghiệp hữu cơ để mà bảo vệ cái môi trường.
Với quyết tâm cao trong việc thúc đẩy phát triển nông nghiệp sạch.
Theo hướng hữu cơ.
Tỉnh Sơn La đã và đang có những bước đi phù hợp.
Bởi thực tế đã chứng minh.
Nông nghiệp hữu cơ sẽ là xu hướng.
Tất yếu trong thời gian tới.
Chính vì vậy, việc đẩy mạnh sản xuất.
Nông nghiệp hữu cơ cũng cần sự vào cuộc.
Của nhiều bên để hướng tới.
Mục tiêu cuối cùng là sản phẩm nông sản.
Của Sơn La sẽ chiếm lĩnh.
Thị trường một cách bền vững.